Hàn Quốc sẽ duy trì trừng phạt và sức ép đối với Triều Tiên.
Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 25 tháng 10, Quốc hội bước sang ngày làm việc thứ 5. Nội dung ngày làm việc tập trung vào luật về hội.
Theo dự kiến, mở đầu ngày làm việc, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định sẽ trình bày báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật về hội.
Tiếp đó, các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về một số nội dung.
Còn ý kiến khác nhau của dự án này.
Cuối buổi, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân giải trình ý kiến với các đại biểu Quốc hội về các vấn đề còn nhiều vướng mắc.
Dự án luật về hội đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Sau vụ Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng Vinastat tung thông tin không chính xác về việc nước mắm truyền thống nhiễm thạch tín.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc giao cho Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan xem xét cụ thể việc chấp hành các quy định pháp luật trong quá trình đưa thông tin trên báo chí của Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam Vinatas, xử lý nghiêm các sai phạm nếu có và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10.
Ngày 24 tháng 10, Bộ Công Thương đã chỉ đạo Cục Quản lý Cạnh tranh thành lập đoàn kiểm tra liên ngành việc chấp hành quy định pháp luật của Vinatas.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã chỉ đạo Cục Quản lý Cạnh tranh một số nội dung như sau.
Một là thành lập đoàn kiểm tra liên ngành việc chấp hành quy định pháp luật về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng của Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam Vinatas.
Thành phần đoàn kiểm tra gồm đại diện Bộ Công Thương, Bộ Nội vụ, Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Y tế, Bộ Công an, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Nội dung kiểm tra.
Làm rõ tính chất, cơ sở pháp lý tiến hành hoạt động khảo sát, công bố kết quả khảo sát của Vinatas, xác định mức độ vi phạm theo quy định của pháp luật hiện hành đối với hoạt động khảo sát và công bố kết quả khảo sát của Vinatas nếu có.
Xác định rõ việc nhận tài trợ từ doanh nghiệp hoặc tổ chức kỹ thuật, khoa học của Vinatas trong việc tiến hành các hoạt động khảo sát trong thời gian vừa qua.
Hai là có văn bản yêu cầu Vinatas chuẩn bị hồ sơ, tài liệu về quá trình khảo sát, báo cáo kết quả khảo sát và các nội dung liên quan đến nội dung kiểm tra để chuẩn bị làm việc với đoàn kiểm tra.
Sau vụ việc Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng Vinatas công bố thông tin về việc nước mắm nhiễm thạch tín, nhiều cơ quan chức năng đã vào cuộc để đưa ra thông tin chính xác rằng nước mắm truyền thống của Việt Nam hoàn toàn không chứa arsen vô cơ, chất cực độc cho sức khỏe của con người.
Đặc biệt, Bộ Công an cũng tuyên.
Bố sẽ vào cuộc để điều tra làm rõ vụ việc. Đây là những động thái nhằm đem lại niềm tin cho người tiêu dùng. Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu, điều mà người dân quan tâm đó là cách xử lý các cá nhân và tổ chức liên quan đến vụ việc này.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu bên lề hành lang Quốc hội, đó là các cơ quan chức năng cần nhanh chóng làm rõ, rà soát động cơ cung cấp thông tin, các quy định pháp luật chuyên ngành quy định về phát ngôn, cũng như trách nhiệm của hội trước những hậu quả đã gây ra.
Nếu như mà cái hậu quả của nó nghiêm trọng hơn, xác định một cái thông tin rõ ràng là nó không phù hợp mà đã có quyết định đưa ra thì cái vấn đề này nó thuộc cái trách nhiệm của cái cơ quan chức năng có thẩm quyền cần phải vào cuộc để xem xét về cái việc mà đưa cái thông tin đó nó có cái vấn đề gì, động cơ mục đích như thế nào, để từ đó có được cái xác định về cái rút kinh nghiệm hay là cái chế tài về xử lý hành chính.
Cũng như là những các cái động cơ khác liên quan để về vấn đề về cạnh tranh không lành mạnh hoặc là về vấn đề làm ảnh hưởng đến cái nền kinh tế nói chung.
Hiện các cơ quan liên quan cũng đang bắt tay vào điều tra xem liệu có hay không sự cấu kết giữa Vinastar và doanh nghiệp kinh doanh nước mắm hiện đại, sự hỗ trợ tài chính của nhà tài trợ bí mật trong vụ kiểm tra nồng độ arsen.
Của hội nhân danh bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng đến đâu sự thao túng của giới truyền thông doanh nghiệp nhằm nhanh chóng tìm ra sự thật.
Cái việc này cần phải có cái xem xét về mặt rất kỹ.
Thứ nhất là cơ quan quản lý nhà nước là Bộ Công Thương phải có cái cho thanh tra, cho kiểm tra và thanh tra cái quy trình cái hội hội bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng để mà nghiên cứu về những cái vấn đề này như thế nào.
Đấy, cho nên phải kiểm tra lại và đã thấy được sẽ, tôi tin rằng là có kiểm tra thanh tra sẽ phát hiện ra những cái việc mà anh đã bỏ qua những cái quy định của pháp luật Việt Nam.
Có.
Thể nói, vụ việc của Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng Vinastas xảy ra chỉ vài ngày trước khi Quốc hội khóa 14 thảo luận tại hội trường về dự án luật về hội.
Đây chính là minh chứng rõ ràng và chính xác nhất để các đại biểu xem xét kỹ quy định trong dự án này để có những ý kiến đóng góp xác đáng.
Tiếp tục thông tin về vụ trốn trại cai nghiện ma túy.
Đến 18 giờ chiều ngày 24 tháng 10, các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ 406 học viên cai nghiện ma túy trốn khỏi cơ sở điều trị nghiện ma túy tỉnh Đồng Nai tại xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 23 tháng 10, hơn 560 học viên cơ sở điều trị nghiện ma túy tỉnh Đồng Nai đã trốn khỏi cơ sở.
Khi trốn ra ngoài, các học viên chạy tản ra nhiều hướng.
Trong đó có nhiều học viên kéo ra quốc lộ 1A gây ủn tắc giao thông.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến các học viên trốn trại là do cơ sở hạ tầng quá tải.
Cộng với việc một số học viên mới nhập trại kích động đập phá, lôi kéo các học viên khác cùng phá trại, trốn ra ngoài.
Cơ sở điều trị nghiện ma túy tỉnh Đồng Nai hiện có khoảng 1,5 ngàn học viên.
Trong khi đó công suất của cơ sở này chỉ chứa nhiều nhất là 900 học viên.
Cũng trong chiều ngày 24 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức cuộc họp với các ban ngành địa phương liên quan để bàn bạc.
Xử lý những khó khăn vướng mắt của cơ quan điều trị nghiện ma túy tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, trước mắt tỉnh Đồng Nai khẩn trương tiến hành sửa chữa các phòng bị học viên đập phá.
Về lâu dài, tỉnh Đồng Nai sẽ bố trí khoảng 15 tỷ đồng để nâng cấp cơ sở điều trị nghiện ma túy tỉnh Đồng Nai.
Để bảo đảm nơi ở cho các học viên cai nghiện ma túy.
Thời gian qua, tình hình trộm cắp cổ vật, đồ thờ cúng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng trộm cắp sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng và quần chúng nhân dân.
Tỉnh Quảng Trị đã phá thành công và đưa ra khởi tố hai đối tượng trộm cắp cổ vật xuyên quốc gia.
Nhận được tin báo tại niệm Phật đường Kim Long, xã Hải Quế, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Có mất một pho tượng Phật A Di Đà bằng đồng.
Hội chủ làng Thi Ông, xã Hải Vĩnh, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Cũng trình báo mất một tượng đồng ngài Quán Thánh.
Cả hai cổ vật đều có niên đại gần 200 năm. Có cái cô Trang, cô dạy học, cô người trong làng này. Cô là.
Thấy dạng hai người đó đi ngang qua trước cầu, trước đường á.
Thì cô nhận dạng cô giống như cái người đi ngay bờ tê đi ngang qua đây là mang cái số 51 mà xe tay ga.
Sau khi cô Trang cô có báo được như vậy.
Thì bây giờ đây tôi cũng nhớ trong bụng là bây giờ tôi xin báo lại với các anh là cái nguyên văn mà cô báo với tôi là như vậy đó.
Với những khai báo từ người dân, công an huyện Hải Lăng xác lập chuyên án 071T trộm cắp tài sản.
Sau đó triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng phá án.
Xác định ban đầu.
Đối tượng trộm cổ vật không phải là người địa phương.
Công an huyện Hải Lăng đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị triển khai khoanh vùng đối tượng.
Trong quá trình điều tra hết sức khó khăn.
Thứ nhất là lần đầu tiên tội phạm xâm phạm về các cái đồ cổ ở trên địa bàn xảy ra.
Và xác định là đối tượng lưu động ở các địa bàn khác đến.
Cho nên với một địa bàn rất rộng, số lượng đối tượng rà soát rất nhiều.
Cho nên lực lượng trinh sát phải đi rất nhiều chỗ.
Mặc dù là vụ án phức tạp nhưng với sự nhạy bén về nghiệp vụ.
Và được sự phối kết hợp của lực lượng PC54, PV27.
Cơ quan điều tra đã xác minh được dấu vân tay là của Vũ Văn Nghĩa sinh năm 1969.
Trú tại Hòa Hảo, phường 4, quận 10, tp hcm.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ trưởng Cơ quan điều tra Công an tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng công an huyện Hải Lăng và công an tỉnh.
Đã nhanh chóng vào phối hợp với công an tp Hồ Chí Minh bắt đối tượng Vũ Văn Nghĩa.
Chúng tôi đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức truy bắt đối tượng.
Sau khi truy bắt đối tượng thì các đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự.
Và đã thực hiện rất nhiều các vụ trộm ở trên địa bàn.
Với cái thủ đoạn hết sức tinh vi và các đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự.

Việc mà đối phó với các cơ quan điều tra là hết sức ngoan cố bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Và áp dụng rất nhiều các biện pháp giữa các lực lượng trong ngành.
Chúng tôi đã thuyết phục, giáo dục và đưa ra các cái bằng chứng để đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Sau khi bắt được Vũ Văn Nghĩa, công an huyện Hải Lăng đã phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự bắt tiếp đối tượng Trần Quốc Hùng.
Trú tại 432 Tân Phước, phường 6, quận 11, tp Hcm, làm nghề sửa chữa xe máy.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra phát hiện thêm tại nhà của Vũ Văn Nghĩa.
Còn cất giấu 52 hiện vật gồm tượng Phật và đồ thờ cúng bằng đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Lăng đã khởi tố bị can hai đối tượng trên.
Việc phá thành công vụ án trộm cắp cổ vật này không chỉ là chiến công của lực lượng công an.
Mà đối với người dân địa phương, họ rất vui khi đã tìm lại được cổ vật linh thiêng của địa phương mình.
Ủy ban Nhân dân, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức biểu dương khen thưởng lực lượng.
Đã thực hiện thắng lợi chuyên án ma túy 217L, bắt đối tượng vận chuyển 69 bánh heroin.
Tại buổi lễ, đại diện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng trao tặng bằng khen cùng 50 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã trao tặng bằng khen và thưởng 100 triệu đồng cho ban chuyên án.
Và lực lượng tham gia chuyên án ma túy 217L đã có thành tích xuất sắc trong phối hợp đấu tranh chống tội phạm ma túy.
Chiến công của Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa thiết thực chặn đứng hành vi xâm phạm biên giới trái phép.
Bóc gỡ triệt xóa các đường dây mua bán, vận chuyển, tiêu thụ ma túy, kiềm chế, đẩy lùi tệ nạn xã hội.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng tuyến biên giới đoàn kết.
Hữu nghị cùng thế trận biên phòng toàn dân vững chắc. Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác. Đắk Lắk, thời tiết giao mùa trẻ em mắc bệnh hô hấp tăng đột biến. Hiệu quả mô hình bán trú ở trường học vùng cao Sơn La. Trong khi dịch sốt xuất huyết ở Đắk Lắk chưa có dấu hiệu.
Lại bước vào thời điểm giao mùa, trẻ em phải nhập viện điều trị tăng đột biến.
Khiến khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk quá tải trầm trọng.
Theo thống kê của khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Từ giữa tháng 10 đến nay, số trẻ em bị mắc bệnh hô hấp như viêm phế quản, viêm phổi do thời tiết thay đổi phải nhập viện điều trị tăng đột biến.
Bình quân mỗi ngày khoa tiếp nhận và điều trị cho gần 400 bệnh nhi.
Vượt gấp 3,5 lần so với tổng số giường thực kê của khoa, trong đó có khoảng 2 phần 3 bệnh nhân mắc các bệnh về hô hấp.
Nhằm chủ động tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân sốt xuất huyết và bệnh nhân nhi tăng đột biến trong thời điểm giao mùa hiện nay.
Khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk phải kê thêm giường bệnh, tăng cường băng ca ngoài hành lang để có chỗ cho trẻ em nằm.
Giảm bớt số trẻ phải nằm ghép trên cùng một giường bệnh, đồng thời phân loại bệnh theo từng khu vực để hạn chế nguy cơ lây nhiễm chéo cho bệnh nhân.
Trước tình trạng quá tải của khoa nhi tổng hợp, ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk có kế hoạch điều chuyển các y bác sĩ.
Từ các khoa bộ phận khác tăng cường cho khoa nhi tổng hợp nhằm đảm bảo công tác khám điều trị cho bệnh nhân.
Các em học sinh vùng cao, vùng sâu, vùng xa của tỉnh Sơn La đã yên tâm đến trường học chữ.
Các em được ở lại trường học học tập, rút ngắn khoảng cách đường đến trường và được chăm lo bữa ăn hàng ngày.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã vùng cao Hang Chú, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Đây là giờ ăn cơm tối của hơn 220 học sinh bán trú, trường phổ thông dân tộc bán trú Hang Chú.
Với hơn 220 suất ăn được nhân viên nhà trường xếp gọn vào những.
Chiếc cặp lồng như thế này. Từ năm 2011 trở lại đây, nhà trường đã chuyển đổi sang mô hình phổ thông dân tộc bán trú.
Mỗi tháng, các em học sinh ở bán trú được hỗ trợ 484.000 đồng và 15 kg gạo trên mỗi em.
Nhờ mô hình này, sau mỗi buổi tan học, thay cho việc các em phải về bản trên con đường xa xôi.
Thì nay các em đã được ở lại, ngủ, học ngay tại trường trong những căn phòng ấm cúng và chỉ về nhà vào ngày cuối tuần.
Thì trước kia thì chưa được nhà nước và chưa được nhà trường nấu ăn thì chúng em cũng cuộc sống khó khăn.
Đi bộ còn lại mấy chục cây số mà đến thì còn nấu ăn, tự nấu ăn và có khi còn nhịn đói.
Đồng thời là cũng là đi bộ rất xa thì chúng em cũng khó khăn.
Nhưng bây giờ thì.
Được nhà trường nấu ăn, chúng em cảm thấy là thời gian ăn học thì kéo dài và thoải mái hơn.
Hang Chú là xã vùng 3 còn nhiều khó khăn với tỷ lệ hộ nghèo cao, đường đến trường xa, điều kiện học tập còn thiếu thốn.
Nên nhiều học sinh đã bỏ học giữa chừng, về nhà làm nương rẫy cùng cha mẹ hoặc ở nhà trông em.
Nhờ triển khai thực hiện mô hình trường học bán trú, tỷ lệ duy trì sĩ số học sinh ở nhà trường luôn chiếm từ 98 đến 100% học sinh trong độ tuổi đi học.
Đến nay nhà trường có.
Tổng số 290 em học sinh thì trong đó có 228 em đang ở bán trú tại trường.
Các em ở bản xa nhất là 37 cây số. Từ khi có mô hình bán trú thì được các thầy cô giáo cũng như nhân viên cấp dưỡng trong nhà trường.
Nấu ăn cho các em, khiến cho các em yên tâm học tập và rèn luyện cũng như là ăn ở vệ sinh khoa học hơn so với trước khi bán trú.
Đặc biệt là công tác duy trì sĩ số học sinh của nhà trường luôn đạt từ 97 đến 98%.
Với những hiệu.
Quả thiết thực, mô hình trường học bán trú không chỉ giúp các em bớt đi khó khăn, vất vả mà còn giúp các em chuyên tâm học tập để thực hiện những ước mơ, hoài bão như bao bạn học cùng trang lứa ở thị trấn và thành phố.
Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý ứng trước 3.670 tỷ đồng từ kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 để bổ sung kế hoạch vốn đối ứng năm 2016 cho Bộ Giao thông Vận tải để thực hiện các dự án ODA.
Theo kế hoạch, vốn đối ứng năm 2016 cho Bộ Giao thông Vận tải và 9 địa phương thực hiện các dự án sử dụng vốn ODA và vốn vay ưu đãi của các nhà tài trợ gồm Yên Bái, Phú Thọ, Nam Định, Nghệ An, Quảng Trị, Phú Yên, Đắk Lắk, Tiền Giang, Trà Vinh.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư thông báo cụ thể danh mục, mức vốn cho Bộ Giao thông Vận tải, 9 địa phương và chịu trách nhiệm về tính chính xác của các thông tin, số liệu báo cáo, các Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính bố trí vốn trong kế hoạch vốn đầu tư công trung hạn 2016-2020 để hoàn trả số vốn đã được ứng trước nêu trên theo quy định, bổ sung vốn chịu trách nhiệm quản lý, sử dụng vốn đúng mục đích, bảo đảm hiệu quả đầu tư của dự án.
Trung sẽ kéo dài đến hết ngày 25 tháng 11. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, Hòa Bình là một tỉnh nghèo, cuộc sống của người dân ở vùng sâu, vùng xa còn nhiều khó khăn.
Thế nên việc xây dựng hệ thống đường giao thông nông thôn mới, đúng chuẩn nông thôn mới ở những khu vực đó gần như là không thể vì dân nghèo, nguồn lực của địa phương thì mỏng, sự hỗ trợ của nhà nước cũng có hạn.
Thế nhưng bằng cách làm sáng tạo, kết hợp nhiều nguồn lực khác cùng với làm tốt công tác dân vận, phát huy sức dân phù hợp với điều kiện của họ.
Bộ mặt nông thôn vùng sâu vùng xa của Hòa Bình đã có nhiều khởi sắc với hệ thống đường xá liên thôn liên xã được bê tông hóa sạch đẹp.
Mấy năm trước, con đường bằng phẳng như thế này vốn là một con đường rất nhỏ bé, nắng bụi, mưa lầy, đi lại hết sức khó khăn.
Ai cũng muốn có đường đẹp để đi, nhưng dân nghèo, địa phương cũng nghèo, nguồn lực eo hẹp, lo ăn còn chưa xong thì ai dám nghĩ tới chuyện làm đường.
Thế nhưng trong cái khó ló cái khôn.
Khi bắt tay vào thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới, Tỉnh ủy Hòa Bình đã đề ra nhiều chủ trương nhằm huy động và kết hợp khéo léo các nguồn lực, tập trung xây dựng hạ tầng thiết yếu cho nông thôn, vùng khó khăn để làm đòn bẩy phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó, nổi bật là chủ trương xây dựng khu vực phòng thủ về chiều sâu gắn với xây dựng cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội ở địa phương.
Thực hiện chủ trương đó của Tỉnh ủy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình phối hợp với các lực lượng và nhân dân địa phương tổ chức xây dựng hệ thống công trình phục vụ diễn tập gắn với xây dựng cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội như hệ thống đường giao thông liên thôn, liên xã, hệ thống kênh mương, nước sạch, điện lưới, thông tin liên lạc, nhà văn hóa theo tiêu chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Đi cùng với đó, các cấp ủy, chính quyền sở tại tập trung làm tốt công tác dân vận nhằm huy động thêm sức dân để xây dựng các công trình vừa phục vụ quốc phòng, vừa phát triển kinh tế xã hội, tạo nên phong trào hiến đất rộng khắp. Toàn tỉnh đã có gần 700 hộ hiến đất với tổng số hơn 62.000 m2.
Xóm Đồi 2, xã Cư Yên, huyện Lương Sơn, nơi thực hành diễn tập khu vực phòng thủ huyện, đã được chọn làm một tuyến đường bê tông dài 700 mét. Diện tích đất cần phải giải tỏa lên đến 2.000 m.
Thế nhưng nhờ làm tốt công tác vận động quần chúng nên công việc rất suôn sẻ.

Noi theo hành động đó, người dân trong xóm đã tự nguyện hiến 2.300 m2 đất bàn giao mặt bằng và con đường đã hoàn thành theo đúng kế hoạch đã định. Là thấy chỗ anh Hùng, xã đội trưởng thì cũng đã hiến một phần rất nhiều đất để mà cùng với nhân dân bà con trong làng. Thì qua nhiều lần đắn đo thì tôi với gia đình là thống nhất cùng với tập thể 115 hộ là hiến phần đất.
Không chỉ hiến đất, người dân ở địa phương này còn tích cực tham gia đóng góp ngày công lao động, tổ chức san ủi, giải phóng mặt bằng, đổ bê tông, làm nên những con đường sạch đẹp, phục vụ nhu cầu đi lại của chính họ.
Cách đây không lâu, việc hiến 1.300 m2 đất với toàn bộ cây cối hoa màu, tài sản trên đó của đảng viên Đinh Quang Huy ở xóm Cò, xã Tuân Lạc, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình khiến người dân trong xóm không khỏi bàn tán dị nghị.

Tiên. Theo nguồn tin chính phủ Nhật Bản, nước này sẽ tăng ngân sách quốc phòng thêm 1 tỷ đô la Mỹ để nâng cấp hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo. Trong năm tới, Nhật Bản sẽ có thể mua thêm các tên lửa hiện đại do Mỹ sản xuất.
Trong khi đó, thì Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye hôm qua đã tuyên bố duy trì các biện pháp trừng phạt và sức ép mạnh mẽ hơn đối với Triều Tiên, khiến Bình Nhưỡng từ bỏ chương trình hạt nhân.
Phát biểu tại Quốc hội về các kế hoạch ngân sách cho năm tới, Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye cho biết.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ tham gia các lực lượng cùng với cộng đồng quốc tế để khiến Triều Tiên từ bỏ chương trình hạt nhân.
Bà Park Geun-hye cũng tái khẳng định rằng nước này sẽ cùng với Mỹ để duy trì ngăn chặn đối với Triều Tiên trước những mối đe dọa quân sự gia tăng.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên vẫn ở mức cao sau khi Bình Nhưỡng tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ năm hồi tháng trước.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.